Ngày hôm nay, cử tri Pháp đi bầu cử tổng thống vòng 2, chọn lựa giữa hai ứng cử viên Emmanuel Macron và bà Marine Le Pen.
Tổng thống mãn nhiệm Emmanuel Macron đã củng cố thêm vị thế sau cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình giữa tuần trước.
Tuy nhiên, chưa có gì chắc chắn là ông sẽ tái đắc cử thêm một nhiệm kỳ nữa.
Theo các cuộc thăm dò ý định bỏ phiếu, ông Macron đang có lợi thế hơn bà Le Pen.
Trong cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình tuần trước, ông Macron đã tỏ ra vượt trội.
Tuy nhiên, Tổng thống mãn nhiệm vẫn chưa xóa mờ được hình ảnh một lãnh đạo kiêu hãnh và xa dân.
Chưa khi nào một ứng cử viên cực hữu lại tiến gần tới chiếc ghế Tổng thống Pháp như lúc này.
Trong kỳ bầu cử trước, bà Le Pen chỉ thu được 34% tổng số phiếu bầu.
Lần này, các cuộc thăm dò ý định bỏ phiếu dự đoán bà sẽ giành kết quả tốt hơn.
Kết quả bầu cử sẽ được công bố vào 20 giờ hôm nay theo giờ Paris.
Tổng thống Pháp của 5 năm tới sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức.
Bao gồm hàn gắn rạn nứt.
Xã hội, tiếp tục cải cách kinh tế, đồng thời khôi phục vị thế của Pháp tại châu Âu và trên thế giới.